Mới đây tại Đà Nẵng đã diễn ra hội chợ hàng Việt Đà Nẵng năm 2015.
Hội chợ năm nay có 400 gian hàng của hơn 200 doanh nghiệp, đơn vị tham gia.
Trong đó 120 doanh nghiệp tại Đà Nẵng và 80 doanh nghiệp của các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Sản phẩm tham gia hội chợ thuộc các ngành công nghiệp tiêu dùng, thủ công mỹ nghệ.
May mặc, giày da, thời trang, thực phẩm bánh kẹo, nông sản, dược phẩm.
Hội chợ còn là dịp để các doanh nghiệp trong nước gặp gỡ, trao đổi, tìm kiếm cơ hội hợp tác.
Kinh doanh, đồng thời giới thiệu quảng bá các sản phẩm thương hiệu Việt Nam đến với người tiêu dùng thành phố.